Khoảng 11 h 30 phút trưa ngày 6 tháng 9, tại phòng giao dịch của ngân hàng Vietinbank trên đường Ngô Gia Tự, quận Long Biên, thành phố Hà Nội đã xảy ra một vụ cướp.
Bảo vệ của phòng giao dịch đã bắt được đối tượng cướp và bàn giao cho cơ quan công an.
Thời gian trên, phòng giao dịch có một trưởng phòng, hai giao dịch viên, một bảo vệ của phòng và một khách hàng đang rút tiền tại quầy.
Bất ngờ một nam thanh niên đội mũ bảo hiểm, đeo khẩu trang xông vào phòng giao dịch, giơ súng dọa giao dịch viên đòi đưa tiền.
Theo nghiệp vụ, cán bộ của phòng giao dịch đã kịp thời ấn nút báo động, đối tượng cướp hoảng sợ liền chạy ra cửa lên xe định tẩu thoát.
Qua quan sát, cán bộ phòng giao dịch nhận thấy vật đối tượng mang theo có dấu hiệu là súng giả nên liền tri hô, đồng thời bảo vệ đã kịp thời khống chế đối tượng bàn giao cho lực lượng công an.
Sự việc xảy ra không gây thiệt hại về người và tài sản đối với ngân hàng.